Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang phong tỏa hiện trường, khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Tại hẻm 280 đường Bùi Hữu Nghĩa, phường 2.
Vào khoảng 10 rưỡi sáng ngày hôm nay, đám cháy đã bùng phát dữ dội tại căn nhà nằm sâu trong hẻm.
Theo một số nhân chứng, vào thời điểm xảy ra cháy, có một nam thanh niên trên người nồng nặc mùi xăng từ hiện trường tháo chạy ra ngoài.
Thanh niên này có quan hệ tình cảm với cô gái sống trong căn nhà bị cháy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã tới hiện trường dập lửa.
Hơn nửa tiếng đồng hồ sau, đám cháy được dập tắt. Hỏa hoạn không gây ra thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường 2 cho biết, trưa cùng ngày, nam thanh niên trên đã đến cơ quan điều tra trình diện.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Trang, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt về tội danh mua bán trái phép chân ma túy.
Theo hồ sơ, vào tháng 3 năm 2007, Nguyễn Thị Trang và hai đối tượng khác bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vụ việc được Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử, tuyên phạt Nguyễn Thị Trang 9 năm tù giam.
Lúc này Trang đang mang thai và nuôi con nhỏ nên được tại ngoại.
Trong thời gian chờ chấp hành án, Trang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 23 tháng 3, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang phối hợp với công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện bắt giữ được Nguyễn Thị Trang khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Trần Trọng Cương, chủ một quán karaoke ở phường 3 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, trong tháng 6 năm 2017, do làm ăn thua lỗ nên một cặp vợ chồng ở thành phố Vị Thanh đã nhiều lần vay của Cương.
Với tổng số tiền là hơn 1,7 tỷ đồng. Tuy nhiên, đến tháng 7 năm 2018, tổng số lãi và gốc được Cương tính lên đến hơn 4,4 tỷ đồng.
Trong đó tiền lãi là gần 2,7 tỷ đồng. Do số nợ quá lớn, hai vợ chồng người vay đã chuyển nhượng quyền sử dụng hai thửa đất.
Ở thành phố Vị Thanh cho vợ Cương. Bước đầu cơ quan điều tra xác định trong các khoản tiền Cương cho cặp vợ chồng này vay.
Thì có hai khoản vay với lãi suất lên đến 108% một năm. Khám xét nhà ở của Cương, cơ quan điều tra còn thu được nhiều giấy tờ.
Liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Tại Bạc Liêu, một đối tượng trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi ghi số đề, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang đối tượng Trần Thị Cẩm Loan đang thực hiện hành vi ghi số đề tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 90 triệu đồng cùng với một số tăng vật liên quan đến hành vi ghi số đề.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra cảnh báo.
Người dân không tung tin hay chia sẻ những thông tin không có kiểm chứng hoặc bịa đặt liên quan đến vụ Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Những tài khoản nào đã tung tin bịa đặt sẽ bị công an tp Hồ Chí Minh vào cuộc xử lý.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Ngày 25 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin bà Nguyễn Phương Hằng được thả về và chỉ bị phạt hành chính số tiền 1,5 triệu đồng.
Bên cạnh đó, xung quanh việc khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng cũng có không ít thông tin giả, không đúng sự thật trên các trang mạng xã hội.
Công an tp Hcm đề nghị người dân không tin, không tán phát chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Những thông tin liên quan vụ án sẽ được Công an tp Hồ Chí Minh cập nhật.
Thông tin trên các phương tiện truyền thông đại chúng chính thống.
Trường hợp những người tung tin giả xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông.
Theo quy định tại Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với khung hình phạt sẽ là số tiền từ 30 triệu đồng hoặc phạt tù đến 7 năm.
Hoặc phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó vào tối 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Nguyễn Phương Hằng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã liên tiếp xảy ra các vụ gây rối trật tự công cộng do các nhóm đối tượng thanh thiếu niên gây ra.
Để góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, lực lượng cảnh sát hình sự công an các quận huyện đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai nhiều biện pháp tăng cường đấu tranh có hiệu quả với các nhóm đối tượng, qua đó góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tối ngày 5 tháng 3 năm.
Tiếp đó, vào khoảng 0 giờ 5 phút ngày 6 tháng 3, Công an phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân trong quá trình tuần tra kiểm soát, phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương có khoảng 30 đối tượng điều khiển hơn 15 xe máy, sử dụng giáo, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Công an phường Trần Nguyên Hãn đã nổ súng cảnh cáo để ngăn chặn hành vi vi phạm.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Lê Trân đã nhanh chóng xác định và liên tiếp khởi tố hai vụ án, tạm giữ hình sự 23 đối tượng trong hai vụ việc trên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận do xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân nên tối và đêm 5 tháng 3 đã tụ tập chuẩn bị dao kiếm, tuyếp sắt, sử dụng xe máy qua nhiều tuyến phố tìm nhóm đối tượng kia để trả thù. Trên cầu An Dương rồi ra ngã tư An Dương gặp nhóm An Đồng cũng khoảng hơn 30 người, có Phóng với ba chia vệ trai, nhóm An Đồng đáp trai thì nhóm cháu đáp lại. Các đối tượng thanh thiếu niên đa phần đều có độ tuổi từ 15 đến 22, thường tham gia vào các hội nhóm trên các nền tảng xã hội và đều.
Còn đang tiếp tục tụ tập gây rối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố. Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Thọ, Phạm Minh Phương, Nguyễn Thanh Trường và Nguyễn Văn Hổ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 3, Trường và Thọ lấy trộm một xe mô tô trong nhà người dân, sau đó liên hệ với Phương và Hổ để gửi xe.
Khi Hổ mang xe về phòng trọ ở phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cả bốn đối tượng này đều nghiện ma túy, có tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện trường xảy ra tai nạn là vị trí đang sửa chữa mặt đường, đơn vị thi công thực hiện đầy đủ biển báo, nhân sự phân làn.
Lúc này có 4 phương tiện được phân làn dừng đỗ thì bị xe đầu kéo 24C 03172 đâm vào. Vụ tai nạn liên hoàn khiến 5 phương tiện bị hư hỏng, 3 người bị thương.
Tiếp sau đó vào khoảng 3 rưỡi, tại điểm cách hiện trường vụ tai nạn giao thông thứ nhất khoảng 450 m tiếp tục xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người bị thương. Nguyên nhân của hai vụ tai nạn đang được làm rõ.
Thưa quý vị, trong điều kiện thực hiện thích ứng an toàn với dịch bệnh hiện nay, trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Tình trạng người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng rượu bia có chiều hướng gia tăng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Để kiềm chế tai nạn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã mở đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn vào buổi tối trên các tuyến đường trọng điểm.
Một ca tuần tra kiểm soát thực hiện chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông tại quốc lộ 31, đoạn chạy qua địa bàn xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Của đội tuần tra số 1 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, chỉ trong 1 giờ đồng hồ, lực lượng tuần tra đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với hơn 100 lượt người tham gia giao thông, phát hiện xử lý 5 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bên cạnh những người chấp hành tốt luật giao thông đường bộ thì vẫn có nhiều lý do được đưa ra để biện minh của những người vi phạm.
Tôi hôm nay nói thật được các anh là tôi hôm nay tôi cũng biết là tôi sai, là hôm nay là tôi phải đi lấy thuốc nên nói thật là nhà này có việc.
Nên là có uống hai chén rượu.
Em hôm nay cưới con nhà gì em uống mấy chén rượu?
Em vẫn tỉnh táo để về đến nhà.
Để phát hiện xử lý các trường hợp người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng rượu bia đạt hiệu quả.
Ngày nào lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang cũng bố trí một tổ tuần tra kiểm soát giao thông trong thời gian ngoài giờ hành chính.
Đặc biệt là tuần tra kiểm soát vào các giờ cao điểm, các buổi tối, các ngày nghỉ, ngày lễ.
Cùng với biện pháp phạt tiền.
Tước giấy phép lái xe, tạm giữ phương tiện, các trường hợp vi phạm nồng độ cồn đều bị lực lượng cảnh sát giao thông lập hồ sơ, gửi thông báo về địa phương, cơ quan, đơn vị người vi phạm.
Chỉ tính riêng từ ngày 15 tháng 3 đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã xử lý hơn 70 trường hợp người vi phạm nồng độ cồn, xử phạt hơn 250 triệu đồng và tạm giữ hàng chục phương tiện các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong tỉnh tăng cường kiểm tra và tăng cường các ca công tác.
Trong ngày cũng như trong tuần, vào những khung giờ cao điểm từ 17 giờ chiều đến 22 giờ đêm thì xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ở các tuyến đường trọng điểm và cửa ngõ vào thành phố, đặc biệt là những quốc lộ 31, 17 và 37.

trong ngày cũng như trong tuần vào những quốc lộ ba mươi một mười bảy và ba mươi bảy
trong ngày cũng như trong tuần vào những quốc lộ ba mươi một mười bảy và ba mươi bảy